Sau khi tuyên mức án tù chung thân đối với Nguyễn Thái Luyện, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba.
Cũng như các mức án khác từ 10 đến 30 năm tù đối với các bị cáo khác trong vụ án.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục công bố bản án về trách nhiệm bồi thường của Nguyễn Thái Luyện.
Và Võ Thị Thanh Mai đối với hơn 4.500 bị hại.
Theo đó, hội đồng xét xử đã đưa ra phán quyết bồi thường với khoảng 500 khách hàng.
Thuộc nhiều dự án khác nhau của Alibaba.
Các cá nhân này được tòa tuyên nhận bồi thường từ gần 100 triệu đồng đến vài tỷ đồng.
Đối với những người liên quan chưa được xem xét trong bản án này.
Một số bị cáo nhận mình là bị hại của Alibaba nhưng không cung cấp được các chứng từ.
Hội đồng xét xử sẽ tách hồ sơ để họ khởi kiện bằng một vụ án dân sự khác.
Đối với 39 bị hại và luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hai bị hại khác.
Đề nghị được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng đất nền dự án.
Hội đồng xét xử yêu cầu bị cáo Luyện và bị cáo Mai có trách nhiệm.
Hoàn trả số tiền mà các bị hại đã nộp vào công ty Alibaba.
Đối với đề nghị của 58 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến yêu cầu được tiếp tục.
Thực hiện hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất đã thỏa thuận ký kết với các bị cáo.
Nguyễn Thái Lực, Nguyễn Thái Lĩnh, Trịnh Minh Phát.
Hội đồng xét xử nhận thỏa thuận chuyển nhượng nói trên, yêu cầu trả lại đất.
Cho những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Lâm Hồ Thuận.
Sinh năm 1993 để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Gây tai nạn giao thông chết người.
Trước đó, Lâm Hồ Thuận điều khiển xe ô tô tải chở đất về giao cho một lò gạch.
Trên địa bàn phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên.
Khi điều khiển xe đến đường quốc lộ 13 đoạn qua khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Do không quan sát phía trước, Thuận đã để lạc tay lái chạy vào làn cho xe mô tô.
Và đụng vào xe đạp điện do bé Linh sinh năm 2008 điều khiển.
Tai nạn khiến cháu Linh tử vong.
Sau khi gây tai nạn, Thuận đã đến công an thị xã Bến Cát đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Công an thành phố Vĩnh Yên của tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án hình sự bắt tạm giam Nguyễn Văn Lâm.
Tài xế ô tô vi phạm nồng độ cồn và hất chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo.
Rồi bỏ chạy.
Về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào lúc 13 h chiều ngày 24 tháng 12, khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Lâm không tuân thủ mà quay xe bỏ chạy, cố tình lao vào một chiến sĩ cảnh sát giao thông trong tổ công tác.
Để tránh cú đâm, chiến sĩ cảnh sát đã nhảy lên nắp capo nhưng tài xế vẫn điều khiển xe bỏ chạy suốt đoạn đường dài.
Được biết, Nguyễn Văn Lâm đang là phó giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế vi phạm ở mức 0,056 mg trên một lít khí thở.
Với hành vi mua bán người dưới 16 tuổi, hai đối tượng Hoàng Văn Khải và Lộc Văn Nhiên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng.
Của tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ, ngày 13 tháng 12 năm 2022, Khải đã gặp một bé gái sinh năm 2000.
Trú tại huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn và hứa hẹn tìm việc làm với mức lương cao để rụ rỗ bị hại.
Đưa lên quán karaoke Nhìm Xù có địa chỉ tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn do Nhiên làm chủ cơ sở.
Tại đây Nhiên trả cho Khải 22 triệu đồng để mua bé gái về làm nhân viên phục vụ trong quán.
Tại tỉnh Nghệ An, Tòa Nhân dân thị xã Thái Hòa đã tiến hành xét xử lưu động ba bị cáo Nguyễn Văn Tiến, Hồ Mạnh Hùng và Phan Thị Thu Hằng.
Trong vụ án tàng trữ và buôn bán pháo nổ trái phép.
Tiến bị bắt quả tang khi đang trên đường vận chuyển pháo từ Quảng Trị về thị xã Thái Hòa để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 80 hộp pháo nổ loại 36 quả có tổng trọng lượng 114 kg, một xe ô tô tải.
Mở rộng điều tra, hai đối tượng Hùng và Hằng tiếp tục bị bắt về hành vi buôn bán, tàng trữ trái phép, thu giữ 140 kg pháo nổ.
Tổng khối lượng pháo bị thu giữ là 248,4 kg.
Các đối tượng khai mua số pháo trên ở cửa khẩu tỉnh Quảng Trị.
Mang về thị xã Thái Hòa để bán kiếm lời dịp Tết.
Hội đồng đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tiến 8 năm 9 tháng tù giam.
Bị cáo Phan Thị Thu Hằng 8 năm 6 tháng tù giam, bị cáo Hồ Mạnh Hùng 5 năm tù giam.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự vào sáng ngày hôm nay.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án nhận hối lộ và vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC kết thúc phần tranh tụng.
Trước khi đi vào nghị án, hội đồng xét xử cho các bị cáo được nói lời sau cùng.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành đã xin lỗi.
Đảng bộ nhân dân tỉnh Đồng Nai và gia đình bạn bè vì sai phạm tại vụ án AIC.
Ảnh hưởng đến uy tín danh dự của nhà nước, trở thành tấm gương xấu trong khi bản thân bị cáo là lãnh đạo cao cấp.
Trình bày tại tòa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái bày tỏ sự cảm ơn hội đồng xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát đã xem xét hành vi phạm tội của bị cáo và các đồng nghiệp trên cơ sở hết sức nhân văn.
Bị cáo Thái xin nhận tội, ăn năn hối cải và xin được hưởng khoan hồng.
Là người giữ chức vụ cao nhất của AIC có mặt tại phiên tòa, Phó Tổng Giám đốc AIC Hoàng Thị Thúy Nga.
Thừa nhận trong vụ án mỗi bị cáo đều là một mắt xích.
Bị cáo Nga nhận thức sai phạm của mình và AIC.
Bị cáo Nga mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo khác trong vụ án.
Trước đó trong phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đã xem xét điều chỉnh mức án đề nghị với 5 bị cáo.
Theo hướng giảm nhẹ cho mỗi người một năm tù.
Hội đồng xét xử nghị án kéo dài và sẽ tuyên án vào sáng ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ Tết Dương lịch kéo dài 3 ngày.
Vì thế đây cũng chính là ngày mà cao điểm nhất về lượng người và phương tiện di chuyển.
Tại các tuyến đường từ Hà Nội về các địa phương.
Phóng viên của chúng tôi đã chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin chi tiết.
Về tình hình giao thông trong chiều tối ngày hôm nay.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì trong ngày hôm nay.
Ngày cao điểm người dân bắt đầu di chuyển về quê để nghỉ Tết Dương lịch.
Thì ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông đã tăng rất là mạnh lên một số tuyến.
Như là tuyến vành đai này hay là các trục hướng tâm.
Các trục hướng tâm ghi nhận tình trạng ùn tắc và người dân đi lại khó khăn.
Đó là những tuyến như là Nguyễn Trãi này, Tôn Thất Thuyết, Cầu Giấy hay là Giải Phóng.
Và những khu vực tập trung đông các bến xe.
Ví dụ như là bến xe Mỹ Đình hay là bến xe Giáp Bát, bến xe nước ngầm.
Và như ghi nhận của chúng tôi thì từ đầu giờ chiều.
Một lượng lớn xe buýt đã đưa người dân, đưa các hành khách đến các bến xe.
Để có thể di chuyển về quê.
tình hình giao thông hôm nay là đông người nhiều mọi người muốn về quê
nên là mọi người về giao thông ai cũng muốn về quê tết dương
nên là đông tắc đường không ạ

tăng huyền đã kêu biểu đoạn gần bến xe đấy ạ phải đứng phải đến ba lần trên đó
khó khăn nhất ở gần khu vực bến xe là khó khăn nhất đường vào bến xe
nó rất đông đây anh nhìn xem bên kia đường vào bến xe đấy

tuyến vành đai ba chân cao cũng ghi nhận tình trạng kẹt cứng
các phơi tiện di chuyển rất chậm ở hướng cầu thanh trì cao tốc pháp vân
cá biệt nhiều đoạn ủn tắc nghiêm trọng các phơi tiện đứng im không thể di chuyển do xảy ra va chạm trên tuyến này

lực lượng cảnh sát giao thông phải tiến hành điều hướng từ rất sớm